Đồng thời, Thủ tướng cũng yêu cầu xử lý vi phạm đúng thẩm quyền, đúng quy định của pháp luật.
Để giữ gìn cảnh quan cũng như chống ủn tắc giao thông trong khu vực nội đô.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ đạo tại hội nghị trực tuyến chính phủ với các địa phương.
Là không được để các khu nhà cao tầng mọc lên dày đặc trong nội đô.
Bởi điều này là nguyên nhân gây ra tắc nghẽn giao thông và ảnh hưởng trực tiếp đến phát triển kinh tế xã hội.
Hiện có một thực tế là tất cả các cơ sở di rời ra khỏi khu vực nội thành.
Thì đều trở thành các khu đô thị cao tầng.
Cụ thể là khu vực trung tâm triển lãm Giảng Võ.
Hiện đã được quy hoạch xây dựng cao 50 tầng.
Đây là điều không hợp lý trong quy hoạch xây dựng.
Tôi cũng nói luôn, nếu chúng ta không cấm xây dựng chung cư cao tầng trong nội đô.
Thì hàng loạt dự án đô thị ven đô.
Nhưng mà khu vệ tinh, du lịch, đô thị vệ tinh sẽ không tiêu thụ được, sẽ tiếp tục bỏ qua.
Nên đây tôi cũng nói các ông chí, không có một lý thuyết quy hoạch nào.
Tại trung tâm Giảng Võ xây dựng chung cư 50 tầng với mấy ngàn hộ nhân khẩu.
Làm sao chịu được cái đấy không chứ?
Ai cho làm cho phép cái đấy? Quy hoạch nào cho phép cái đấy?
Thổ mà mỗi nhà giàu thì hai ô tô thì đi đường nào các ông chí?
Tôi đề nghị ngày 15 các đồng chí báo cáo lên.
Mà đến nay là công chí chưa báo cáo cái này.
Sau này chứ tiếp tục sao được.
Mảnh đất nào trống chúng ta cao tầng hết.
thì hà nội đứng đó
hà nội đứng đó
Cái nguy cơ này là do chúng ta quay ra đấy các ông chí ạ. Tôi chỉ nói này.
Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo việc sửa đổi quyết định số 11.
Ngày 4 tháng 4 năm 2016 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Không được quy trách nhiệm của Thủ tướng Chính phủ trong quyết định của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Bên cạnh đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và Văn phòng Chính phủ.
Cần rút kinh nghiệm trong việc trình, xử lý các hồ sơ để xử lý đúng thẩm quyền.
không đẩy việc lên đường không đẩy việc lên đường
Thủ tướng Chính phủ, bảo đảm đúng thẩm quyền theo quy định của pháp luật.
Chiều nay, Đảng bộ Văn phòng Chính phủ đã tổ chức hội nghị học tập quán triệt.
Triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 cho toàn thể cán bộ, đảng bộ, đảng viên của Văn phòng Chính phủ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và chỉ đạo hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng đánh giá cao tinh thần nỗ lực cố gắng của toàn thể đảng viên của Văn phòng Chính phủ.
Thủ tướng lưu ý, năm nào Văn phòng Chính phủ cũng có cán bộ Đảng viên vi phạm điều lệ Đảng.
Thậm chí bị kẻ địch mua chuộc để cung cấp tài liệu mật.
Do vậy, mỗi cán bộ, đảng viên Văn phòng Chính phủ cần phấn đấu để làm tốt công việc của mình.
Và cần có ý thức để làm trong sạch đội ngũ đảng viên của Đảng bộ Văn phòng Chính phủ.
Điểm lập trường mơ hồ, dao động hoang mang trước tình hình thế giới khi kinh tế thị trường vào Việt Nam. Đạo đức phẩm chất xuống cấp, ứng nhân sổi thế đối xử con người không tốt.
Làm mất niềm tin quần chúng.
Có bộ phận trong đảng ta không? Có bộ phận ở trong đảng ta và có bộ phận đó ngay tại văn phòng chính phủ của chúng ta.
Cho nên chúng ta phải vạch ra rất cụ thể cái này.
Để chúng ta tự liên hệ trong từng tổ chức, trong từng cá nhân.
Để chúng ta sửa chữa khuyết điểm, phấn đấu tiến bộ hơn nữa.
Thủ tướng chỉ rõ, nhiều cán bộ đảng viên của Văn phòng Chính phủ.
Vẫn còn tư duy cũ, cách làm cũ, kiến thức hạn hẹp, tham mưu và phản ứng chính sách đều lạc hậu.
Bởi không chịu đọc và nghiên cứu xu hướng của thời đại.
Trong khi xã hội Việt Nam đã và đang hội nhập sâu rộng.
Nếu không chịu tiến bộ thì không phải là chỗ dựa của chính phủ.
Mà chỉ là rào cản với tư duy cũ.
Cuộc họp chính phủ hôm qua tôi đã đưa ra 30 loại công việc khác nhau.
Tôi đã phê phán những hiện tượng xã hội mà chúng ta là người lãnh đạo trách nhiệm trước nhân dân.
Các ông chí có trách nhiệm không?
Chắc chắn rằng các đồng chí có trách nhiệm trong chuyện này rất nhiều.
Bởi vì tôi chưa nói phẩm chất nói đầu rồi.
Nhưng mà nó tư duy hành động đổi mới sáng tạo này.
Năng suất tổng hợp này, đề xuất này này.
Chúng ta còn rất hạn chế.
Cho nên các đồng chí phải cố gắng nâng cao trình độ.
Học cái này một phần, sửa Trung ương 4 một phần.
Nhưng mà nâng cao trình độ nghiệp vụ.
Mỗi người một công việc.
Từ người tài xế.
Đến người bảo vệ.
Cho đến anh.
Thư ký đến người phục vụ.
Đều phải nâng cao năng lực lên.
Để xứng đáng là cán bộ văn phòng Chính phủ.
Chúng ta phải làm được điều đó các đồng chí.
Thủ tướng yêu cầu.
Không phải cán bộ trẻ mới cần phấn đấu.
Mà ngay cả các cán bộ đã công tác lâu năm.
Cũng cần phấn đấu.
Và thay đổi tư duy theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4.
Để bắt kịp với xu thế hội nhập.
Và phát triển hiện nay.
Sáng nay tại Hà Nội.
Đảng ủy Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
đã tổ chức hội nghiệp vụ
Hội nghị trực tuyến học tập quán triệt.
Triển khai thực hiện nghị quyết Hội nghị Trung ương 4.
Khóa 12 tại 5 điểm cầu trên cả nước.
Theo đó, ba nghị quyết và một kết luận.
Của Hội nghị Trung ương 4 lần này.
Đã được hội nghị tập trung quán triệt và thảo luận.
Đảng ủy Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Đặc biệt chú trọng quán triệt tới mọi đảng viên, cán bộ, quần chúng.
Vấn đề nhận diện rõ những biểu hiện suy thoái.
Về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa. Qua.
Đó tạo sự thống nhất cao trong nhận thức và tư tưởng hành động, xây dựng bản lĩnh chính trị, ý thức trách nhiệm.
Thực hiện thắng lợi các nghị quyết.
Mỗi cán bộ, đảng viên và quần chúng.
Trong lực lượng cảnh sát biển.
Phải có văn bản cam kết với tri bộ.
Và lãnh đạo chỉ huy cơ quan, đơn vị mình.
Về việc giữ gìn phẩm chất đạo đức lối sống.
Không có biểu hiện suy thoái tự diễn biến tự chuyển hóa.
Cùng với nhiều địa phương trong cả nước.
Tỉnh ủy Hậu Giang đã tổ chức hội nghị trực tuyến học tập.
Quán triệt và triển khai thực hiện nghị quyết.
Trung ương 4 khóa mười hai.
Về xây dựng chỉnh đốn Đảng cho cán bộ chủ chốt trong tỉnh.
Các đại biểu được học tập.
Quán triệt quy định số 55.
Ngày 19 tháng 12 năm 2016 của Bộ Chính trị.
Chỉ thị số 11.
Ngày 20 tháng 12 năm 2016 của Ban Bí thư.
Triển khai chuyên đề.
Về những nội dung cơ bản của tư tưởng, đạo đức.
Phong cách Hồ Chí Minh.
Triển khai và thông qua dự thảo chương trình hành động.
Của tỉnh ủy Hậu Giang.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Tại hội nghị, đồng chí Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Hậu Giang.
Đề nghị cán bộ chủ chốt cần học tập nghiêm túc.
Quán triệt đầy đủ ý nghĩa tầm quan trọng.
Của những nội dung cơ bản của nghị quyết.
Nắm vững quan điểm chỉ đạo trong triển khai thực hiện.
Tạo thống nhất cao trong hành động.
Đề cao trách nhiệm, gương mẫu, tự giác thực hiện.
Và chỉ đạo thực hiện nghị quyết đạt hiệu quả cao.
Tại Quảng Bình, Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Cũng đã tổ chức hội nghị học tập, nghiên cứu.
Quán triệt một số nghị quyết được thông qua.
Tại Hội nghị Trung ương 4 khóa 12.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Quảng Bình.
Nêu rõ việc học tập, nghiên cứu.
Quán triệt các nghị quyết hội nghị lần thứ tư.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa mười hai.
Là yêu cầu bắt buộc để các cấp ủy.
Và lãnh đạo các cơ quan, đơn vị, địa phương.
Nắm bắt và cụ thể hóa bằng các chương trình hành động.
Sau hội nghị học tập quán triệt.
Các đại biểu viết thu hoạch đề xuất.
Các giải pháp về tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái.
Về tư tưởng, chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Trong nội bộ của đơn vị, địa phương.
Trong thời gian tới.
Nhân dịp kỷ niệm 20 năm tái lập tỉnh Bạc Liêu.
Sáng nay tại thành phố Bạc Liêu.
Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân.
Ba tỉnh Bạc Liêu, Ninh Bình và Cà Mau.
Đã ký kết bản ghi nhớ hợp tác.
Phát triển kinh tế xã hội của ba địa phương.
Tại lễ ký kết, đại diện lãnh đạo.
Ba tỉnh Bạc Liêu, Ninh Bình và Cà Mau.
Đã ôn lại chặng đường xây dựng và bảo vệ.
Tổ quốc, phát triển kinh tế xã hội.
Trong gần 60 năm qua.
Dịp này, ba tỉnh Bạc Liêu, Ninh Bình và Cà Mau.
Ký kết nội dung hợp tác phát triển kinh tế xã hội.
Giao lưu về các mặt trong thời gian tới.
Nhằm đưa quan hệ hợp tác của ba tỉnh.
Lên một tầm cao mới.
Góp phần đắc lực vào sự nghiệp xây dựng quê hương.
Bạc Liêu, Ninh Bình và Cà Mau.
Ngày một giàu đẹp, văn minh.
Cũng nhân dịp này, tỉnh Ninh Bình.
Đã trao tặng quỹ đền ơn đáp nghĩa.
và quỹ vì người nghèo.
Trao tặng 10 căn nhà tình nghĩa cho tỉnh Bạc Liêu.
Tổng trị giá 1,5 tỷ đồng.
Ở phần tiếp theo của chương trình.
Hà Nội sẽ tăng cường 2.600 xe phục vụ Tết Dương lịch.
Khó khăn bến neo đậu tàu thuyền ở Quảng Trị.
Để phục vụ cho Tết Dương lịch.
Thì tất cả các bến xe của Hà Nội.
Dự kiến sẽ tăng cường khoảng 2.600 xe.
Chiều nay 30 tháng 12.
Các bến tàu, xe dự báo sẽ rất nhiều người về quê nghỉ Tết Dương lịch.
tại hà nội tất cả các bến xe sẽ tăng cường khoảng hai sáu trăm linh xe

Tất cả các bến xe của Hà Nội dự kiến sẽ tăng cường khoảng 2.600 xe.
Tại bến xe Mỹ Đình, các doanh nghiệp vận tải cam kết chấp hành nghiêm các quy định của bến.
Như không trở quá số người quy định, tự ý nâng giá vé.
Tại bến xe Gia Lâm, ngày 30 tháng 12.
Có khoảng 100 lượt xe phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Tại bến xe Giáp Bát, lực lượng an ninh được tăng cường, kiểm tra, kiểm soát tại bến.
Nhất là tại cổng, những nơi có mật độ xe, người ra vào đông.
Bảo đảm an ninh trật tự trên các tuyến vận tải hành khách.
Mới đây, tỉnh đoàn Ninh Thuận và công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Thiên Quỳnh, tỉnh Long An.
Đã tổ chức chương trình Tình nguyện mùa đông năm 2016.
Tại xã Phước Thành, huyện Bắc Ái, tỉnh Ninh Thuận.
Đoàn thiện nguyện đã thăm hỏi, tặng quà nhằm giúp đồng bào Gia Lai.
Thêm ấm lòng để vui đón Tết Đinh Dậu năm 2000.
Ngoài chương trình văn nghệ đậm đà bản sắc văn hóa dân tộc do các.
Đoàn viên, thanh niên, phụ nữ dân tộc Gia Rai.
Tại địa phương biểu diễn phục vụ bà con.
chương trình tình nguyện mùa đông năm hai nghìn mười sáu
Đã trao tặng 535 phần quà với tổng giá trị hơn 200 triệu đồng.
Gồm gạo, mì ăn liền, mùng, mền cho tất cả các hộ nghèo, gia đình chính sách, người già neo đơn trong xã.
Đoàn của tỉnh lên đây tặng quà.
Nhưng cái năm nay cũng rất dân ở đây.
Dân xã Phước Thành.
Ở đây rất sự vui vẻ.
Thì đoàn cứu trợ của tỉnh lên tặng quà.
Nhân dân ở đây cũng vui vẻ.
Hôm nay thì cũng được sự quan tâm chia sẻ.
Từ tỉnh đoàn cùng các cái nhà hảo tâm hỗ trợ về cho Tết cho bà con.
Chuẩn bị để mà đón Tết đầm ấm.
Thì qua tinh thần đó.
Thì tinh thần của bà con thì cũng nhận biết được.
Thời gian đón Tết không khí.
Rồi chúng tôi cũng tuyên truyền cho bà con.
Là khi Tết thì cũng phải nắm được.
Để mà an toàn tiết kiệm.
Đặc biệt là trong cái dịp Tết.
Là đảm bảo nhất là cái sức khỏe.
Để mà trong cái qua Tết.
Để có sức khỏe tiếp tục sản xuất.
Và làm ăn phát triển.
Để mà vươn lên thoát nghèo.
Những phần quà tình nghĩa.
Càng làm cho không khí chuẩn bị đón Tết của bà con.
Gia Crai ở xã Phước Thành.
Thêm ấm lòng.
Trước đó, lực lượng đoàn viên xung kích của tỉnh đoàn.
Đã giúp đồng bào lắp đặt, sửa chữa.
Và thắp sáng các tuyến đường trong xã.
Nên không khí vụ đón Tết Đinh Dậu ở đây.
Rất đầm ấm.
Và mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Từ nay cho đến Tết Nguyên Đán thì.
Các cấp bộ hội trong tỉnh.
Tổ chức vui xuân cho đồng bào Raglai.
Được vui xuân đón Tết Nguyên Đán.
Tết cổ truyền của dân tộc.
Bằng những hình thức.
Như là chúng ta tổ chức các cái hoạt động là.
Sửa chữa đoạn đường.
Giao thông nông thôn.
Thăm và tặng quà.
Và đặc biệt là tổ chức các cái trò chơi.
Cho các bà con nhân dân.
Cũng như là các em học sinh.
Tham gia các trò chơi dân gian.
Để cùng đón xuân với lại.
Nhân dân trong toàn tỉnh.
Chương trình tình nguyện mùa đông.
Đã góp phần tạo sức lan tỏa.
Để phong trào mang hơi ấm đến cho người nghèo.
Ở các vùng sâu, vùng xa.
Ngày càng được nhân rộng.
Với mong muốn nâng cao tính kết nối.
Xây dựng một cộng đồng khởi nghiệp vững mạnh.
Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp cùng với Đài Truyền hình Việt Nam.
Đã tổ chức đại hội khởi nghiệp.
Với tên gọi Khát vọng tiên phong.
Startup Festival là sự kiện dành cho cộng đồng khởi nghiệp lớn nhất trong năm.
Với tổng trị giá giải thưởng lên tới 1 tỷ đồng.
Được chia thành 6 hạng mục giải thưởng.
Ngoài hạng mục khởi nghiệp của năm.
Được trao cho ứng dụng thiết kế.
Chương trình Gala Show trong Startup Festival 2000.
Còn có các hạng mục giải thưởng khác.
Bao gồm khởi nghiệp tiềm năng.
Khởi nghiệp được yêu thích nhất.
Phụ nữ khởi nghiệp của năm.
Rõ ràng cái cộng đồng khởi nghiệp.
Mặc dù bây giờ đang ngày càng tăng nhanh.
Và đông đảo hơn.
Hoạt động mạnh mẽ hơn.
Tuy nhiên là cái số lượng chị em phụ nữ.
Thì có vẻ là hơi ít hơn so với các anh nam giới.
Và có thể nói là.
Cũng chưa được nhiều cái cơ hội.
Để thể hiện bản thân nhiều.

cái giai đoạn khởi nghiệp
Cái giải thưởng này cũng là một cái phần.
Để vừa là tôn vinh chị em phụ nữ.
Trong cái lĩnh vực khởi nghiệp.
Và một phần cũng là để bắt đầu tạo động lực.
Truyền cảm hứng hơn nữa.
Để các chị em phụ nữ trong những năm tới.
Sẽ khởi nghiệp mạnh mẽ hơn.
Sẽ tham gia vào nhiều những cái.
Hoạt động trong cái cộng đồng khởi nghiệp hơn.
Ban tổ chức cũng dành không gian giới thiệu.
Cho 50 doanh nghiệp khởi nghiệp tiêu biểu.
Không gian triển lãm tại sự kiện.
Được thực hiện nhằm mục đích tạo ra cơ hội.
Giới thiệu sản phẩm của các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Đến cộng đồng khởi nghiệp nói chung.
Tiếp cận giới đầu tư nói riêng.
Và nhằm mục đích quảng bá sản phẩm tới người dùng.
Các sản phẩm đa dạng như vậy.
Thì nó có tính chất là nó kích thích nhau cạnh tranh.
Bởi vì nếu như trong cùng một lĩnh vực.
Có nhiều sản phẩm như vậy.
Thì người tiêu dùng sẽ có được cái sản phẩm tốt nhất.
Vì vậy cho nên nếu phong trào startup.
Mà nó ảm đạm.
Chúng ta không có lựa chọn nào cho hàng Việt Nam cả.
Nhưng ở cùng một lĩnh vực.
Ở start up thì mình để ý là có rất nhiều sản phẩm.
Đương cạnh tranh với nhau.
Mà nếu cạnh tranh như vậy.
Mình nghĩ đấy là cái động lực để mà các sản phẩm Việt chúng ta tốt.
Sự kiện được tổ chức thường niên.
Nhằm kết nối và giới thiệu các doanh nghiệp khởi nghiệp tiêu biểu.
Từ đó có thể quy tụ được sức trẻ.
Sức sáng tạo, sức cống hiến của doanh nhân trẻ.
Góp sức lan tỏa giá trị lao động tích cực tới cộng đồng.
Chung tay xây dựng cộng đồng khởi nghiệp Việt Nam lớn mạnh, bền vững.
Thực hiện Nghị định 67 CP của Chính phủ.
Tỉnh Quảng Trị đã đầu tư và phát triển mạnh.
Các loại tàu vỏ thép, vỏ gỗ.
Có công suất lớn để vươn khơi, vươn xa bám biển.
Tuy nhiên, vấn đề khó khăn đang đặt ra cho tỉnh Quảng Trị.
Đó là thiếu nghiêm trọng khu neo đậu tránh chú bão.
Điều này đã làm cho nhiều ngư dân không khỏi băn khoăn và lo lắng.
Ông Bùi Đình Sành là trưởng ban tự quản tàu thuyền.
Ở khu phố 5 thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Toàn đội tàu tự quản của ông Sành có 45 tàu.
Trong đó có 4 chiếc tàu gỗ công suất trên 90 cv và 3 tàu vỏ thép.

ngoài việc thiếu bến neo đậu tránh chú bão
Tỉnh Quảng Trị chỉ có một công trình neo đậu trú bão Nam Cửa Việt. Theo thiết kế, công trình này dành cho tàu dưới 250 CV. Với việc phát triển như hiện nay, các loại tàu vỏ thép có công suất từ 800 đến 1.000 CV thì rất khó khăn trong việc quay trở. Ngoài việc thiếu bến neo đậu tránh trú bão, các cảng cá và khu dịch vụ hậu cần nghề cá của Quảng Trị cũng đang gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi các cảng cá ở Quảng Trị được xây dựng từ lâu.
Nên không đáp ứng được theo sự phát triển như hiện nay.
Toàn tỉnh Quảng Trị có 3 cảng cá và khu dịch vụ hậu cần nghề cá.
Như cảng cá Cửa Việt này có chiều dài 40 mét.
Nhưng với một tàu vỏ thép có chiều dài 30 mét.
Nên đối với việc cảng cá Cửa Việt chỉ đáp ứng cho một tàu vỏ thép và một tàu vỏ gỗ nhỏ mà thôi.
Quảng Trị đã có cái biện pháp để mà mở rộng các khu neo đậu để giúp cho bà con.
Thứ nhất là khu neo đậu tránh trú bão ở Bắc Cửa Việt.
Thì đã trình lên Bộ Kế hoạch Đầu tư và Bộ Tài chính đang thẩm định để chờ trình Thủ tướng phê duyệt.
Cái thứ hai là mở rộng cái cảng cá bên Nam Cửa Việt lên cảng cá cấp 1 của quốc gia.
Và mở rộng các cầu tàu ra để mà hỗ trợ cho bà con trong việc mua bán.
Neo đậu ở giữa dòng sông, dưới chân cầu bằng những sợi dây thừng nhỏ như thế này.
Không thể nói trước được điều gì xảy ra với các con tàu này mỗi khi có bão lũ ập đến.
Vẫn biết là nguy hiểm, nhưng nhiều hộ ngư dân ở tỉnh Quảng Trị cũng không còn cách nào khác.
Khi khu neo đậu cho tàu thuyền đang thiếu nghiêm trọng.
Một trong những xu hướng mà các vị phụ huynh đang rất quan tâm trong thời gian gần đây.
Là những khóa học được dạy theo phương pháp tiếp cận kiểu Nhật.
Tại Hà Nội thì bạn có thể tiếp cận những cách giáo dục mang phong cách Nhật như vậy.
Tại trung tâm sáng tạo do hãng Panasonic mang sang từ xứ sở hoa anh đào.
Đây là một lớp học vật lý hoàn toàn miễn phí do một cô giáo người Nhật hướng dẫn.
Các bé ngồi chăm chú và tiếp nhận sôi nổi những thông tin khoa học qua những vật dụng đời thường.
Nước và ly thủy tinh có thể phát ra tiếng nhạc nhờ một nguyên lý rất gần gũi.
Chút sự sáng tạo thôi là các bạn đã có thể tạo ra một dàn nhạc cụ ngay ở nhà.
Và có những âm thanh như những nhạc cụ thông thường.
Ứng dụng nguyên lý vật lý, sự rung động.
Trong những chiếc cốc nước thì sẽ phát ra âm thanh.
Từ đó các bạn có thể vừa học vừa có thêm kiến thức.
Có thể đem về nhà để ứng dụng và biểu diễn cho bố mẹ trong dịp Noel.
Lớp học khoa học và âm nhạc độc đáo này nằm trong các hoạt động thường niên.
Do trung tâm Ritsupia tổ chức với một sứ mệnh đặc biệt.
Khu vực Principia thì đó giống như là một viện bảo tàng khoa học.
Các em được chơi nhưng mà qua đó các em lại được học, được khám phá.
Cũng như là kích thích những cái tình yêu, sự say mê, sự tò mò với khoa học và công nghệ.
Phòng trưng bày của tập đoàn Panasonic.
Những công nghệ và sản phẩm hiện đại tiên tiến nhất.
Giới thiệu cũng như là gợi ý những phong cách sống tiên tiến, thân thiện với môi trường.
Cho tất cả các khách tham quan, các gia đình trẻ.
Đến đây không chỉ các con được học hỏi.
Mà chính các ông bố bà mẹ trẻ.
Cũng có thể rút ra nhiều cách suy ngẫm và thực hành thiết thực.
Để giáo dục trẻ nhỏ qua cách nhìn đến từ người Nhật.
Từ đó khơi dậy niềm đam mê của mầm non với thế giới xung quanh.
Nhằm tạo môi trường cho nữ trí thức cống hiến và phát huy sức sáng tạo.
Cũng như là trí tuệ của mình.
Nhằm cống hiến nhiều hơn nữa cho sự phát triển chung của xã hội.
vào sáng ngày ba mươi tháng mười hai tại hà nội
Hà Nội, Hội Nữ Trí thức Việt Nam tổ chức buổi lễ ra mắt tạp chí Phụ nữ mới.
Trên nhiều lĩnh vực như kinh tế, văn hóa xã hội, văn học nghệ thuật.
Vai trò của phụ nữ Việt Nam được ghi nhận từ lâu.
Trong đó không thể không kể đến vai trò to lớn của đội ngũ nữ trí thức.
Nữ trí thức đã và đang góp phần trong việc hoạch định chính sách.
Đào tạo nhân lực, bồi dưỡng nhân tài, nâng cao dân trí.
Sáng tạo và sáng tác những công trình khoa học, văn hóa nghệ thuật có giá trị.
Thông qua tạp chí Phụ nữ mới.
Hội Nữ tri thức Việt Nam mong muốn đây sẽ là diễn đàn.
Và là nơi cung cấp những tri thức cần có trong đời sống xã hội.
Để mỗi phụ nữ từ thành thị đến nông thôn.
Đều có thể trở thành những người hiểu biết hơn, mạnh mẽ hơn.
Góp phần phát huy tốt hơn nữa truyền thống tốt đẹp, tự hào của phụ nữ Việt Nam.
Một chương trình truyền hình trực tiếp hấp dẫn đón chào năm mới 2017.
Một không gian nghệ thuật với những tiết mục ca múa nhạc đặc sắc kể về những người canh biển.
Hiện diện mọi nơi, mọi lúc trên lãnh hải Việt Nam.
Vượt qua sóng gió, âm thầm nhưng quyết liệt.
Thực hiện nhiệm vụ chấp pháp, bảo vệ chủ quyền, giữ gìn an ninh trật tự và hộ vệ cứu hộ ngư dân.
Họ chính là những chiến sĩ can trường của lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.
Trong những ngày đầu năm mới là thời điểm của sum họp gia đình.
Thì những người lính biển vẫn đang từng ngày, từng giờ vững vàng trên từng dặm lãnh hải.
Để góp phần bảo vệ sự bình yên cho Tổ quốc.
Những kỷ niệm về những lần thực hiện nhiệm vụ.
Những câu chuyện cảm động về tình quân dân trên biển cả.
Hay nỗ lực vượt lên hoàn cảnh.
Để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của chiến sĩ cảnh sát biển.
Hay những điều lần đầu được kể về giá trị của biển Việt Nam.
Cùng các ca khúc đi cùng năm tháng về người lính biển.
Tất cả sẽ được truyền tải trong chương trình giao lưu nghệ thuật đặc biệt.
Những người canh biển, tường thuật trực tiếp từ cầu cảng vùng cảnh sát biển 1, thành phố Hải Phòng.
Phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân vào 20 h ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Mời quý vị khán giả đón xem.
Trong phần tin quốc tế.
Nga tuyên bố đáp trả các biện pháp trừng phạt của Mỹ.
Thị trường chứng khoán châu Á đóng cửa ngày cuối năm.
Nga sẽ đáp trả thích đáng các lệnh trừng phạt của Mỹ nhằm vào nước này.
đây là tuyên bố mới nhất được điện kremlin đưa ra

điện kremlin đưa ra ngày sau khi mỹ công bố hàng lượng trừng phạt của mỹ vào nước này
Loạt biện pháp trừng phạt nhằm vào Nga.
Với cáo buộc là can thiệp vào cuộc bầu cử tại Mỹ.
Người phát ngôn của Điện Kremli, ông Dmitry Peskov tuyên bố.
Moscow phản đối những cáo buộc vô căn cứ của Mỹ nhằm vào nước này.
Đồng thời khẳng định Nga sẽ có các phản ứng đáp trả tương ứng phù hợp.
Phía Nga cũng khẳng định việc Mỹ đưa ra các biện pháp trừng phạt Nga.
Và trục xuất 35 nhà ngoại giao Nga cho thấy.
Washington đang theo đuổi các biện pháp chống lại Moscow.
Trước đó, Cục Điều tra Liên bang Mỹ.
FBI đã trực tiếp cáo buộc các tình báo Nga.
Can thiệp vào cuộc bầu cử tổng thống Mỹ vừa qua.
Đồng thời công bố báo cáo phân tích chi tiết đầu tiên.
Về vấn đề gây tranh cãi trên.
Tổng thống đắc cử Donald Trump tuyên bố sẽ gặp giới chức lãnh đạo tình báo Mỹ.
những người mà ông từng chỉ trích nặng nề để làm rõ thông tin vụ việc.
Như thông tin chúng tôi đã đưa.
Và sáng nay theo giờ Việt Nam.
Một lệnh ngừng bắn mới tại Syria do Nga và Thổ Nhĩ Kỳ dàn xếp đã chính thức có hiệu lực.
Lệnh ngừng bắn mới nhất này mở ra hy vọng về một giải pháp chính trị.
Cho cuộc xung đột kéo dài tại Syri.
Tuy nhiên, những báo cáo mới nhất cho thấy.
Lệnh ngừng bắn đã không được tuân thủ một cách triệt để.
Khi xung đột đã nổ ra tại thành phố Hama.
Ngoại trưởng Syri Walid al-Mualem đánh giá cơ hội để đạt được.
Một giải pháp chính trị cho cuộc xung đột hiện nay.
Là hoàn toàn có thể nhằm chấm dứt đổ máu.
Và thiết lập nền tảng vững chắc cho tương lai của quốc gia bị tàn phá.
Bởi xung đột kéo dài suốt 6 năm qua này.
Về phía phe đối lập Syri.
Dù lên tiếng hoan nghênh lệnh ngừng bắn mới.
Song lại tỏ ra quan ngại khi thỏa thuận không có sự tham gia.
Của các phe phái tại Syri cũng như các nước Ả Rập.
Giới phân tích nhận định.
Việc Mỹ không tham dự vòng đàm phán tiếp theo về Syri tại Kazakhstan.
Cho thấy cả Ankara và Moscow.
Đều không hài lòng về chính sách của Washington tại Damas.
Trung Quốc lần đầu tiên ban hành chiến lược an ninh không gian mạng quốc gia.
Nhằm khẳng định lập trường chủ trương của Trung Quốc.
Trong vấn đề an ninh và phát triển không gian mạng.
Chiến lược nêu rõ phương châm và 9 nhiệm vụ chiến lược.
Để bảo vệ chủ quyền không gian mạng.
Bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo vệ hạ tầng thông tin then chốt.
Trung Quốc mong muốn cùng các nước khác.
Kiên trì bảo vệ chủ quyền không gian mạng.
Tận dụng hòa bình không gian mạng.
Quản lý không gian mạng theo đúng pháp luật.
Xử lý tốt mối quan hệ giữa vấn đề an ninh và phát triển không gian mạng.
Đồng thời tăng cường kết nối, mở rộng nhận thức chung.
Hợp tác với các nước khác.
Nhằm tích cực thúc đẩy cải cách hệ thống quản lý mạng internet toàn cầu.
Lực lượng cứu hộ đã kết thúc hoạt động tìm kiếm tại hiện trường.
Máy bay Tu-154 rơi ở Biển Đen.
Cho tới nay thì 19 thi thể nạn nhân cùng với 1.800 mảnh vỡ máy bay.
Đã được chuyển về Moscow để tiến hành điều tra và xét nghiệm.
Hộp đen thứ ba nằm ở phần đuôi máy bay đã được tìm thấy.
Nhưng trong tình trạng bị hỏng nặng.
Đoạn băng ghi âm hộp đen này bị biến dạng.
Tuy nhiên vẫn có thể giải mã một phần.
Hai hộp đen khác ghi âm giọng nói.
Và lưu các thông số được tìm thấy trước đó trong tình trạng tương đối tốt.
Đang được giải mã tại Moscow.
Dự kiến việc giải mã sẽ hoàn tất trong ngày hôm nay.
Một vụ sập mỏ than vừa xảy ra ở bang Jharkhand, miền đông Ấn Độ.
Khiến ít nhất 7 người chết, 23 người bị thương.
Và khoảng 60 người khác vẫn bị mắc kẹt bên trong.
Vụ tai nạn xảy ra khi một đống bùn lớn đổ xuống lối vào.
Khu mỏ Ramahan Open Cast Mine.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Cosfin ở gần Godda.
Gần 40 phương tiện cũng ở bên trong mỏ này tại thời điểm xảy ra vụ việc.
Ấn Độ là nước sản xuất than đá lớn thứ ba thế giới.
Và nguồn cung từ than đá chiếm tới 60% nhu cầu năng lượng của nước này.
Tuy nhiên, nhiều vụ tai nạn sập hầm mỏ thường xuyên xảy ra ở Ấn Độ.
Chủ yếu là do hoạt động bảo trì sơ sài.
Thị trường chứng khoán châu Á đã kết thúc ngày giao dịch cuối cùng của năm 2016 trong êm ả.
Không có sự bùng nổ như mong đợi.
Tuy nhiên trong năm qua thì thị trường tài chính này đã có nhiều biến động lớn.
Đặc biệt là sau sự kiện Brexit và cuộc bầu cử tổng thống của nước Mỹ.
Trong phiên giao dịch cuối cùng của năm, cổ phiếu Hồng Kông tăng khoảng 1%.
Các chỉ số tiếp tục có biến động nhẹ với thanh khoản ở mức trung bình.
Trong khi đó, thị trường chứng khoán Tokyo ăn mừng ngày cuối năm.
Khi cổ phiếu rớt giá thấp nhất trong 3 tuần qua.
Chỉ số Nikkei giảm 0,2.
Mức thấp nhất kể từ mùng 9 tháng 12.
Sự bùng nổ trong phiên giao dịch cuối cùng của năm 2016 không xảy ra.
Hy vọng với sự chào sàn của các ông lớn ngay những ngày đầu năm hai nghìn.
Thị trường chứng khoán châu Á sẽ diễn biến khởi sắc hơn.
trong khi đó thị trường chứng khoán châu á sẽ diễn biến khởi sắc hơn